Thành phố Aleppo của Syria nên là nơi chấm dứt chiến dịch theo đuổi một chiến thắng quân sự.
Thay vì là nơi khởi đầu của một chiến dịch quân sự rộng lớn hơn tại một quốc gia đã bị chiến tranh tàn phá suốt 5 năm qua.
Đó là lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon tại cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để thảo luận về tình hình tại thành phố này.
Ông Ban Ki-moon đã kêu gọi cơ quan 15 nước thành viên làm tất cả những gì có thể để chấm dứt cảnh thảm sát.
Và tất cả các bên tham gia xung đột cần tìm kiếm một giải pháp chính trị toàn diện.
Ông đồng thời kêu gọi chính phủ Syri, Nga và Iran nhanh chóng cho phép những dân thường còn ở lại rời khỏi Aleppo.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Trước đó, hôm 9 tháng 12, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bày tỏ sự phẫn nộ trước tình trạng leo thang bạo lực tại Aleppo.
Tuy nhiên, phiên họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không đưa ra được biện pháp cụ thể nào cho thảm kịch Aleppo nói riêng.
Cũng như toàn bộ cuộc nội chiến Syri nói chung, do Nga và Mỹ chưa thống nhất được nguyên nhân khiến bạo lực leo thang tại Aleppo.